Hôm qua, Công an tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện bắt giữ ô tô khách mang biển kiểm soát 30T 3702 chạy tuyến Hà Nội Lạng Sơn có hành vi vận chuyển hàng hóa nhập lậu.
Kiểm tra trên xe, lực lượng công an phát hiện 12 thùng xốp có tổng trọng lượng 370 kg chứa thực phẩm chay đông lạnh có nguồn gốc từ Trung Quốc.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe kiêm chủ hàng là Bùi Văn Vinh đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Anh Bùi Văn Vinh khai nhận số hàng thực phẩm trên được mua, thu gom tại khu vực biên giới thị trấn Đồng Đăng, đang trên đường vận chuyển về Hà Nội tiêu thụ thì bị bắt giữ.